Được sự vận động của cơ quan công an, trưa ngày 11 tháng 12, Nguyễn Phi Hoàng trú tại xã Hòa Bình, huyện Xuyên Mộc.
Đã được gia đình đưa đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đầu thú và khai nhận hành vi giết người.
Như tin đã đưa, Nguyễn Tĩnh trú tại xã Hòa Bình, huyện Xuyên Mộc đã có vợ và hai con.
Trong thời gian chờ tòa ly hôn, vợ Tĩnh về sống ở nhà bố mẹ đẻ.
Chiều ngày chín tháng mười hai, Tĩnh đến nhà bố mẹ vợ nhưng không gặp được con.
Và cho rằng bị gia đình vợ ngăn cản, Tĩnh chửi bới rồi bỏ đi.
Sau đó Tĩnh đã rủ thêm Phạm Văn Bình, Lê Văn Phương Nam, Bùi Đại Nghĩa, Nguyễn Văn Thôi, Nguyễn Phi Hoàng và Nguyễn Tiến Thành.
Cùng chú tại xã Hòa Bình mang theo hung khí đến đánh bố vợ khiến bố vợ tử vong.
Hiện 7 đối tượng này đã bị cơ quan công an bắt giữ để điều tra.